Hiện nay tình trạng xe không đi đúng làn khi qua trạm thu phí gây ùn tắc cục bộ cho làn thu phí tự động không dừng vẫn còn tiếp diễn.
Vì vậy hiện tại cơ quan chức năng đang tổ chức nhắc nhở và tiến tới là sẽ áp dụng xử phạt xe đi sai làn.
Ghi nhận sau đây tại trạm thu phí thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Trạm thu phí Đông Hà đã bố trí hai làn xe dành riêng cho thu phí tự động và hai làn hỗn hợp.
Bên cạnh đó, hệ thống biển báo được lắp đặt cách trạm thu phí khoảng 500 mét, có vạch sơn phân làn đường.
Biển báo làn thu phí tự động điện tử cũng dễ thấy.
Thậm chí có nhân viên trạm thu phí ra hiệu từ xa, nhưng vẫn có không ít phương tiện không dán thẻ đi vào làn đường riêng dành cho các xe đã dán thẻ thu phí tự động không dừng.
Mặc dù đã triển khai thu phí tự động được hơn 2 năm, tuy nhiên tại trạm thu phí Đông Hà mới chỉ ghi nhận được khoảng 30% các cái phương tiện đăng ký sử dụng cái tiện ích này.
Một phần nguyên nhân chính là do những bất cập trong quá trình triển khai thu phí tự động cũng như các cái phương tiện khi qua trạm.
Khách hàng mà đủ điều kiện thì rất là bức xúc, nguyên nhân là phải dừng chờ những khách hàng trước đó phải mua vé giấy, mất đi cái tính ưu việt của cái làn thu phí tự động. Trong thời gian vừa qua, trạm thu phí Đông Hà chúng tôi đã triển khai lắp đặt đầy đủ hệ thống biển báo, bố trí người chỉ dẫn giao thông trước khi vào làn thu phí.
Hơn nữa là việc lùi lại xe thì là mất an toàn giao thông cho giao thông. Trong thời gian này thì Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã tổ chức các lực lượng.
Mỗi ngày có khoảng 10.000 lượt phương tiện qua trạm thu phí Đông Hà.
Vì vậy, để bảo đảm giao thông an toàn, thông suốt, nhân viên của trạm thu phí phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông tiến hành hướng dẫn, tuyên truyền các xe đi đúng làn đường.
Triển khai dán tem VETC đối với những phương tiện có nhu cầu thanh toán điện tử, thực hiện ký cam kết lắp đặt thẻ thu phí tự động không dừng và đi đúng làn đường quy định, lắp đặt thêm các hệ thống biển báo hiệu.
Trong quá trình tổ chức tuyên truyền trong 10 ngày và dự kiến 20 ngày sẽ tổ chức là xử phạt các cái phương tiện đi không đúng làn đường.
Không đúng khoảng cách và theo các cái biển chỉ dẫn của người điều khiển giao thông.
Kế hoạch tuyên truyền vận động chủ phương tiện chấp hành đúng quy định khi tham gia giao thông tại các trạm thu phí sẽ được triển khai từ nay đến hết ngày 25 tháng 11.
Sau đó các cơ quan chức năng sẽ tiến hành xử phạt những phương tiện vi phạm. Mức phạt đối với các phương tiện không chấp hành hiệu lệnh của người điều khiển giao thông.
Và đi sai làn đường quy định có thể lên đến 2 triệu đồng và tạm giữ giấy phép lái xe của người vi phạm.